Xuyên sử dụng chất kích thích như là cà phê, đồ uống có ga, đồ ăn nhanh.
Tiếp xúc với nhiều màn hình máy tính chứa tia cực tím.
Mọi người bảo là sẽ làm nhanh nguy cơ hình thành nám ở chị em.
Vậy xin hỏi tiến sĩ bác sĩ Hà rằng điều này đúng không?
Chỗ tôi làm việc ở tòa nhà cao tầng, tiếp xúc ánh nắng qua cửa kính.
Thì có gây ra nguy cơ về da không ạ?
Vâng, xin hỏi anh.
Cũng phải xin nói trước là những cái yếu tố mà các bạn vừa nói.
Thì nó đều là yếu tố có thể gây tăng cái gốc oxy tự do trên da và tăng cái lão hóa da.
Và việc tăng lão hóa da thì đương nhiên sẽ tăng cái nguy cơ nám da hơn so với người khác.
Đấy là một cái nguy cơ.
Còn một cái ý nữa là khi làm trên nhà cao tầng mà qua cửa kính.
Thì cái vấn đề đấy là gì?
Cái cửa kính đấy của bạn có đủ tiêu chuẩn để chống tia UV hay không.
Nếu như trong trường hợp mà các bạn không đủ tiêu chuẩn chống tia UV.
Thì cái nguy cơ của bạn.
Cao hơn rất nhiều so với các bạn ở phía dưới.
Tại vì càng lên cao thì cái cường độ tia UV nó càng mạnh.
Và như vậy cái da mình càng phải chịu tác hại nhiều hơn so với mình ở dưới.
Do đó chính vì thế mà khi người ta đi núi.
Đặc biệt những người mà đi trượt tuyết chẳng hạn.
Thì người ta lại càng phải bảo vệ da mạnh mẽ hơn rất nhiều.
Đấy, vì cái cường độ tia UV nó mạnh hơn so với ở dưới vùng thấp khá là nhiều.
Ơn câu trả lời của anh dành cho vị khán giả này.
Và bây giờ thì là một câu hỏi mà muốn hỏi cả hai chuyên gia.